Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, nhiều huyện ngoại thành của Hà Nội đã bị ngập lụt nghiêm trọng.
Thậm chí tại một số xã như Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ.
Đến tận hôm nay vẫn còn trong tình trạng ngập lụt cục bộ, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nước ngập đường.
Nước tràn vào tận nhà.
Có những nơi nước ngập cao gần 2 mét, nhiều gia đình không thể ở nhà mình.
Phải di chuyển sống nhờ những nhà cao hơn.
Nước ngập, mất điện, không có nước sạch, mọi sinh hoạt của người dân ở nơi đây đều bị đảo lộn.
Trước đó, chính quyền địa phương đã thông báo cho người dân di chuyển của cải, vật nuôi đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, do nước ngập sâu nên người dân vẫn chịu nhiều thiệt hại. Chung là cái năm nay là cái tinh thần mình chủ động trước cho nên là bà con ta chạy hết. Một số.
Nuôi trồng thủy sản ở ngoài đồng là chạy được về hết, nó không như cái năm kia. Thế cho nên là nói chung là cái thiệt hại nó không lớn.
Để giúp người dân bớt đi phần nào những khó khăn trong cuộc sống.
Chính quyền địa phương đã cung cấp một số máy phát điện và nước sạch phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Tôi cũng đã thông báo cho nhân dân là cái thứ nhất là chủ động khi nước chưa về thì chủ động bơm lên téc trước. Thế và cũng đề nghị với Ủy ban huyện là hỗ trợ phần nước, thì hiện nay cũng đã nhận được là 200 thùng nước. Điện thì chúng tôi đã cấp lên.
để giúp người dân bớt đi phần nào những khó khăn trong cuộc sống chính quyền địa phương đã cung cấp một số máy phát điện và nước sạch phục vụ sinh hoạt cho người dân
trước đó chính quyền địa phương đã thông báo cho người dân di chuyển của cải vật nuôi đến nơi an toàn